mươi chín viên đạn cùng các đồ vật khác liên quan. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã.